các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau khi ghi nhận nhiều ca dương tính với SARS-CoV-2, vào tối ngày hôm qua, Bệnh viện Phổi Hà Nội đã tạm dừng tiếp nhận bệnh nhân cách ly y tế toàn bộ bệnh viện, tiến hành nội bất xuất ngoại bất nhập, đồng thời lấy mẫu xét nghiệm toàn bộ những người có mặt tại bệnh viện.
Trong đêm ngày 25 tháng 7 và sáng ngày hôm nay ngày 26 tháng 7, khi tiếp tục có kết quả xét nghiệm, bệnh viện sẽ xin ý kiến của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận Hai Bà Trưng thực hiện phong tỏa toàn bộ bệnh viện.
Trước đó, qua xét nghiệm sàng lọc, Bệnh viện Phổi Hà Nội đã phát hiện 14 trường hợp tại khoa nội 3 dương tính với SARS-CoV-2. Mẫu bệnh phẩm của những người này đã được gửi đến Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội để xét nghiệm khẳng định.
Lãnh đạo bệnh viện cho biết hiện nay chưa xác định được nguồn lây, công tác truy vết điều tra dịch tễ đang được bệnh viện truy xuất khẩn trương.
Từ ngày hôm nay, người dân thành phố Hồ Chí Minh không được ra đường từ 18 giờ cho đến 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Đó là một trong những giải pháp mạnh trên thành phố Hồ Chí Minh triển khai, bên cạnh hàng loạt những biện pháp nhằm sớm ngăn chặn và đẩy lùi đà lây lan của dịch bệnh COVID-19 hiện nay.
Trước diễn biến phức tạp kéo dài của dịch bệnh COVID-19, vào tối ngày hôm qua, Ban chấp hành Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị mở rộng lần thứ 7 để thảo luận các biện pháp trọng tâm nhằm hạn chế mức độ lây lan, tiến tới sớm kiểm soát được dịch bệnh.
Tại cuộc họp, Chủ tịch UBND tp Hcm Nguyễn Thành Phong cho biết kể từ ngày hôm nay, người dân không ra ngoài đường từ 18 giờ cho tới 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Tất cả hoạt động trên địa bàn phải tạm dừng, trừ trường hợp cấp cứu.
Lực lượng công an, quân đội, chính quyền địa phương tăng cường tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ, thường xuyên kiểm tra việc chấp hành giãn cách xã hội tại các khu dân cư, đường phố.
Tp hcm sẽ xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, cố tình chống đối bằng biện pháp tạm giữ hành chính.
Đồng thời, điều tra khởi tố các cá nhân tổ chức vi phạm quy định làm lây lan dịch bệnh nếu có đủ yếu tố cấu thành.
Bên cạnh đó, người đứng đầu các cơ quan đơn vị tại địa phương cũng sẽ bị xử lý trách nhiệm nếu buông lỏng quản lý, thờ ơ, chậm giải quyết yêu cầu chính đáng của người dân, thậm chí là đề nghị cách chức.
Thông tin về việc xử phạt các đối tượng vi phạm pháp luật có liên quan đến công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại Vĩnh Long, đối tượng Lê Kim Liên đã dùng Facebook đăng video.
Clip từ nước ngoài có nội dung tuyên truyền xuyên tạc về công tác phòng chống dịch ở Việt Nam, đăng những bài viết hướng dẫn chữa COVID-19 tại nhà.
Và với hành vi này, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông đã mời Lê Kim Liên sinh năm 1989 ở xã Lộc Hòa, huyện Long Hồ lên cơ quan để làm việc.
Tại cơ quan công an, Lê Kim Liên đã khai nhận trong thời gian vừa qua, Liên dùng Facebook mang tên của chồng là Tân Đạt Cao để đăng video clip từ nước ngoài.
Có nội dung tuyên truyền xuyên tạc về công tác phòng chống dịch tại Việt Nam, đăng bài viết về phương pháp chữa bệnh COVID-19 tại nhà mà chưa có căn cứ khoa học hay có sự xác nhận của cơ quan chuyên môn gây hoang mang trong nhân dân.
Qua công tác quản lý trên không gian mạng, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Vĩnh Long đã phát hiện sai phạm của tài khoản Facebook Tân Đạt Cao nên đã phối hợp với các đơn vị nhanh chóng xác minh làm rõ đối tượng. Và hiện vụ việc đang được lực lượng công an củng cố hồ sơ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Lại có thêm một trường hợp vượt chốt kiểm tra y tế phòng chống dịch COVID-19. Vụ việc xảy ra tại cửa ngõ ra vào tỉnh Cà Mau trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Tắc Vân, thành phố Cà Mau vào trưa ngày hôm qua.
Đối tượng tên Hứa Như Đăng sinh năm 1979. Vào trưa ngày 25 tháng 7, Đăng điều khiển xe chạy từ hướng Bạc Liêu về Cà Mau. Khi phát hiện Đăng, lực lượng chức năng ra hiệu lệnh dừng phương tiện kiểm tra y tế, thế nhưng Đăng vẫn tăng ga bỏ chạy.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã sử dụng phương tiện để đuổi theo, chặn được người và phương tiện. Trong lúc làm việc, Đăng đã hù dọa là nghiện ma túy và đang bị nhiễm HIV giai đoạn cuối. Lực lượng làm nhiệm vụ đã phối hợp cùng với đơn vị chức năng tiến hành kiểm tra y tế và đưa Đăng đi cách ly tập trung 14 ngày.
Phát hiện 48 đối tượng nam nữ tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy. Và tại chỗ, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều đĩa sứ, ống hút, bật lửa, thẻ cào, vỏ túi ni lông, hai bình nén khí và nhiều bóng cười. Qua test nhanh, phát hiện 43 trong số 48 trường hợp đã dương tính với chất ma túy.
Xảy ra mâu thuẫn với hàng xóm rồi dẫn đến xô xát, hậu quả làm ông Lê Tuấn tử vong. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị.
Toán nhau có chiều hướng gia tăng ở nhiều địa phương, trong đó nhiều vụ việc côn đồ dùng hung khí giết nhau với tính chất mức độ phạm tội hết sức nghiêm trọng, gây mất an ninh trật tự và gây bất an cho người dân.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Quảng Nam đã tập trung lực lượng quyết liệt điều tra xử lý nghiêm các băng nhóm côn đồ trên địa bàn.
Công an thành phố Tam Kỳ vừa truy xét, điều tra bắt gọn hơn 20 đối tượng của hai nhóm côn đồ truy sát thanh toán nhau, gây phức tạp an ninh trật tự trên địa bàn.
Qua điều tra, tối mùng 1 tháng 7, Nguyễn Hữu Vĩnh Toàn, thường gọi là Kỳ Điên, sinh năm 1990 và Phan Anh Tú, thường gọi là Tú Hồng, sinh năm 1987, cùng trú tại thành phố Tam Kỳ, hẹn gặp nhau giải quyết mâu thuẫn.
Tú đã gọi hơn chục đối tượng khác để cùng bàn bạc chuẩn bị hung khí, phương tiện để tìm Toàn giải quyết.
Cùng lúc đó, Toàn rủ 10 đối tượng chuẩn bị hung khí, dao tự chế và hẹn nhóm của Minh Sơn đến trước bến xe Quảng Nam.
Tại đây, các đối tượng của hai nhóm đã đánh đuổi nhau gây nên hỗn loạn tại khu vực này, làm lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Sau đó các đối tượng đã bỏ trốn, công tác điều tra truy bắt gặp rất nhiều khó khăn. Đặc biệt khó khăn là đây là hai băng nhóm thanh toán nhau, là người bị hại là không nên trình báo, và khi được tiếp cận được người bị hại thì người ta không hợp tác để khai báo vì che giấu hành vi phạm tội của mình. Đồng thời là đây là một băng nhóm là rất nguy hiểm nên.
Tổ chức công tác trinh sát và công tác truy bắt hết sức gặp khó khăn.
Các đối tượng là người ở địa phương khác như Phú Ninh, Thăng Bình, nên tập trung toàn bộ lực lượng.
Và khi tiếp cận về bắt giữ được đối tượng về thì có đối tượng là đối tượng đều là tiền án tiền sự nên là chống đối và không hợp tác, không khai báo.
Với quyết tâm làm trong sạch địa bàn, Công an tỉnh Quảng Nam xác định đấu tranh không khoan nhượng, không có vùng cấm đối với các loại tội phạm.
Trong đó tập trung các băng nhóm côn đồ.
Từ đầu năm đến nay, Công an tỉnh Quảng Nam đã mở nhiều đợt cao điểm tấn công tội phạm, qua đó triệt xóa 19 băng nhóm, bắt gần 100 đối tượng. Cho thấy rằng là.
Băng nhóm này là một tiềm ẩn gây hoang mang trong quần chúng nhân dân, nên trong công tác chỉ đạo quyết liệt phải xử lý và bắt cho hết về để phục vụ công tác điều tra cũng như răn đe các đối tượng khác để ổn định tình hình, để đem lại niềm tin cho quần chúng nhân dân. Nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn từ nay đến cuối năm, đặc biệt là trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an Quảng Nam tiếp tục tăng cường tuần tra kiểm soát, siết chặt quản lý địa bàn, triệt xóa ngay từ khi các ổ nhóm côn đồ manh nha, phát hiện đấu tranh, triệt phá các ổ nhóm tội phạm hình sự, quyết tâm không để tội phạm ngang nhiên lộng hành, gây mất an ninh an toàn.